Cũng giống như Đà Nẵng thì thủ đô Hà Nội cũng đang chạy đua với thời gian để xét nghiệm sàng lọc, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Cũng như tiến hành tiêm chủng bao phủ mũi 1 cho người dân toàn thành phố với thời hạn là hoàn thành trước ngày 15 tháng 9.
Thực hiện song song hai nhiệm vụ, công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch lại càng phải được đặt lên hàng đầu.
Ghi nhận sau đây tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình.
Ngay từ sáng sớm, người dân đã xếp hàng dài trước trụ sở Ủy ban Nhân dân phường Phúc Xá để tiến hành xét nghiệm nhanh.
Được sự hướng dẫn và nhắc nhở của lực lượng chức năng, người dân đã nghiêm túc xếp hàng đúng theo quy định, đảm bảo khoảng cách.
Nên việc xét nghiệm được tiến hành nhanh chóng và hiệu quả.
Lực lượng công an cũng đã vào cuộc và tham mưu cho lãnh đạo và ban chỉ đạo phòng chống dịch của địa phương.
Tổ chức rà soát toàn bộ số nhân khẩu, nhân dân lao động hiện đang ăn ở và tạm trú.
Cũng như là đến địa phương để lao động, cũng như là một số người dân đang mắc kẹt lại trên địa phương không thể về quê.
Bên cạnh việc xét nghiệm nhanh, phường Phúc Xá tổ chức tiêm vaccine cho người dân tại một địa điểm khác.
Lực lượng công an, an ninh được tăng cường để hỗ trợ công tác tiêm phòng.
Đợt tiêm mở rộng lần này, nhiều đối tượng, nhiều lứa tuổi khác nhau được hẹn tiêm.
Chính vì vậy, nhân lực đã được bố trí đầy đủ để phục vụ việc tiêm được nhanh chóng.
Nhưng luôn đặt an toàn lên hàng đầu.
Nếu như người dân có nhu cầu cao hơn.
Vượt qua cái số lượng chỉ tiêu đã phân bổ của quận là.
Thì chúng tôi cũng có thể là huy động và điều tiết cái danh sách bổ sung từ các tổ dân phố lên.
Thì có thể lên tới hơn 1.000.
Cái việc triển khai cái vaccine mới này thì được nhân dân rất là ủng hộ.
Và tất cả mọi người đều, công dân đều là phấn khởi và chưa có một cái trường hợp nào.
Gọi là sự cố bất thường xảy ra hoặc là người dân bỏ về không có ý định tiêm.
Bên cạnh việc triển khai công tác phòng chống dịch.
Chính quyền địa phương đã hỗ trợ người dân những phần quà lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Giúp người dân vơi bớt một phần khó khăn trong thời gian này. Dân chúng tôi là.

Mà chẳng hạn như là bây giờ chúng tôi đang bị ách tắc ở trên Hà Nội này.
Không đi về được ấy.
Phường và các cán bộ quan tâm đến chúng tôi nhất chi là phấn khởi.
Với thông điệp 5T thì.
Có một nội dung rất quan trọng đó là đảm bảo an sinh cho người dân trên địa bàn.
Và đối với phường Phúc Xá chúng tôi là một phường mà người dân thì cũng có những hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là những người lao động tự do mất việc, những người tạm trú.
Do tình hình dịch bệnh mà không thể về được địa phương, vẫn ở trên địa bàn.
Số lượng này trên địa bàn phường Phúc Xá thì khoảng gần 2.000.
Chính vì thế nên chúng tôi cũng đã kêu gọi các cơ quan đơn vị.
Các mạnh thường quân, các nhà hảo tâm ủng hộ các cái phần quà an sinh.
Mọi công tác phòng chống dịch đang được các quận huyện trên địa bàn Hà Nội.
Triển khai một cách đồng bộ và tích cực.
Xét nghiệm, tiêm vaccine diện rộng không chỉ là cơ sở để đánh giá tình hình dịch bệnh hiện nay.
Mà còn để xem xét nới lỏng các biện pháp giãn cách tại Hà Nội.